Trên sông Hiếu và sông Thạch Hãn, tỉnh Quảng Trị, nạn khai thác cát trái phép đang có những diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là tại các khu vực giáp danh giữa các địa phương, tình trạng khai thác cát trái phép đã gây ra rất nhiều khó khăn cho các lực lượng chức năng trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Không có số hiệu, không đăng kiểm. Đây là chiếc tàu của các đối tượng đang hút cát trộm trên khu vực giáp ranh giữa huyện Triệu Phong và thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Cũng biết vi phạm pháp luật nên con cũng có nghề nên họ có nghề đào tạo cho con đi làm nên con có nghề nên đi làm thuê cho họ để kiếm ít để nuôi con nuôi vợ.
Có nhiều cái cản trở khi mà mình phát hiện ở địa phương mình thì đối tượng là tại tạt qua hướng của thành phố Đông Hà và né tránh và núp những cái điểm mà mình không thể vào kiểm tra được.
Tham gia cùng lực lượng công an huyện Triệu Phong tuần tra.
Bờ sông Thạch Hãn, chúng tôi mới thấy sự phức tạp khi đấu tranh với các đối tượng khai thác cát trái phép ở trên con sông này.
Lợi dụng đêm khuya và thời tiết xấu là các đối tượng khai thác cát trái phép hoạt động mạnh.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng công an huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị đã phát hiện và xử lý hơn 30 trường hợp khai thác cát trái phép với số tiền xử phạt hơn 80 triệu đồng.
Trong thời gian tới thì cũng đơn vị cũng đặt cái phương hướng là phối hợp các cái đơn vị.
Câu chuyện khai thác cát trái phép đã và đang là vấn đề nóng của nhiều tỉnh, thành phố trên cả nước.
Nhưng để ngăn chặn có hiệu quả nạn khai thác cát trái phép, cần có sự phối hợp đồng bộ giữa các cơ quan chức năng, đặc biệt là chính quyền địa phương ở cơ sở.
Bởi đấu tranh với các đối tượng khai thác cát trái phép này còn nhiều gian nan và lắm phức tạp.